Xa bờ nhất trong Vịnh Bắc Bộ, Bạch Long Vĩ được biết đến là đảo ngọc tiền tiêu của Tổ quốc.
Dịch vụ dần phát triển, nhu yếu phẩm cơ bản đáp ứng nhu cầu của người dân, giáo dục, y tế từng bước được nâng cao, quốc phòng an ninh được giữ vững.
Đó là thành tựu mà Đảng bộ, quân và dân huyện đảo Bạch Long Vĩ, thành phố Hải Phòng đạt được sau hơn 27 năm xây dựng và phát triển.
Từ nguồn vốn đầu tư của Trung ương và thành phố, huyện đảo thực hiện nhiều dự án quan trọng như đóng mới tàu Hoa Phượng Đỏ.
Vận chuyển hàng hóa giữa Bạch Long Vĩ với đất liền, nâng cấp cảng và khu neo đậu tàu phía Tây Nam thành cảng cá loại 1 và khu tránh trú bão cho tàu cá cấp vùng.
hệ thống điện được bổ sung nâng cấp duy trì phát điện khá ổn định hai mươi bốn trên hai mươi bốn giờ
24 trên 24 giờ. Để chúng tôi, gia đình chúng tôi được vay cái số vốn là lần đầu tiên 50 triệu, lần thứ hai là được 100 triệu.
Vì đó gia đình tôi đã làm ăn phát triển kinh tế rất là ổn định, như là mua được tủ đông này để buôn bán dịch vụ thủy sản.
tổng sản lượng khai thác thị sản
Trên ngư trường Bạch Long Vĩ khoảng 80.000 tấn, giá trị ước đạt gần 2.000 tỷ đồng.
Du lịch biển đảo Bạch Long Vĩ đạt khoảng 5 lượt khách du lịch.
Trung tâm y tế được đầu tư xây dựng, bổ sung cơ sở vật chất, các trang thiết bị hiện đại, mở thêm các khoa, phòng, lắp đặt hệ thống hỗ trợ kỹ thuật mổ trực tuyến.
Qua đó giúp đội ngũ y bác sĩ xử lý cấp cứu thành công nhiều ca bệnh khó, xây dựng và phát huy có hiệu quả ngân hàng máu sống tại đảo, phục vụ tốt nhiệm vụ cấp cứu bệnh nhân.
Người dân và học sinh được cấp miễn phí thẻ bảo hiểm y tế.
Phát huy tối đa các tiềm năng, lợi thế để phát triển du lịch biển đảo, xây dựng đảo Bạch Long Vĩ trở thành trung tâm hậu cần nghề cá và tìm kiếm cứu nạn khu vực phía Bắc.
Tuy nhiên, ở đảo xa, cuộc sống của người dân vẫn còn nhiều khó khăn, thiếu thốn, rất cần sự giúp đỡ về phát triển hạ tầng và phương tiện đi lại để người dân yên tâm bám đảo, giữ biển, có cuộc sống ổn định, lâu dài.